Trong 10 tháng đầu của năm 2016, số lượng khách quốc tế đến Việt Nam đã đạt hơn 8 triệu lượt.
Tăng 25,4% so với cùng kỳ năm ngoái. Từ nay đến cuối năm, mục tiêu của ngành du lịch là đạt được.
9,7 triệu lượt khách quốc tế. Hiện nhiều giải pháp đã và đang được thực hiện, trong đó có cuộc họp báo.
Ngày 4 tháng 11, Tổng cục Du lịch đã công bố một website quảng bá du lịch Việt Nam hoàn toàn mới.
Để quảng bá du lịch Việt Nam với khách quốc tế, Tổng cục Du lịch cùng Hội đồng tư vấn du lịch.
Đã xây dựng một website nhằm triển khai chương trình e-marketing cho du lịch Việt Nam với nền tảng.
Là website và các công cụ mạng xã hội khác. Website mới có giao diện theo hướng mở.
Ngôn ngữ thể hiện là tiếng Anh, hướng tới các thị trường khách quốc tế và dễ dàng tương thích.
Với các thiết bị điện tử cầm tay. Đặc biệt, kinh phí thực hiện trang web này được huy động.
Từ nguồn xã hội hóa. Cũng tại buổi họp báo, Tổng cục Du lịch đã.
Cung cấp thông tin về việc triển khai thí điểm thực hiện cấp visa điện tử cho du khách quốc tế.
Đến nước ta. Việc thí điểm này sẽ diễn ra từ ngày 1 tháng 1 năm 2017 trong 2 năm từ 2000.
Theo đó, toàn bộ quá trình từ nộp hồ sơ, xem xét giải quyết và thông báo kết quả cấp visa.
Cho khách quốc tế đều thực hiện bằng phương tiện điện tử.
Đây là một cái bước tiến trong cái việc là chúng ta đẩy mạnh các cái ứng dụng công nghệ mới để cho cái việc làm visa điện tử.
Cho khách du lịch nó được thuận tiện hơn, dễ dàng hơn.
Và có thể nó phù hợp với một cái thế hệ trẻ hiện nay trên toàn thế giới là luôn luôn ứng dụng công nghệ cao.
Tổng cục Du lịch cũng cho biết trong 2 tháng cuối cùng của năm 2015.
Du lịch Việt Nam tiếp tục duy trì, thúc đẩy tốc độ tăng trưởng khách du lịch quốc tế và nội địa.
Dự kiến năm 2016, ngành du lịch đạt 9,7 triệu lượt khách quốc tế, 6,2 triệu lượt khách nội địa.
Tổng thu từ du lịch phấn đấu đạt 400.000 tỷ đồng.
Cùng với những giải pháp quản lý chất lượng điểm đến trong nước.
Ngành du lịch sẽ thực hiện quảng bá xúc tiến tại các hội chợ du lịch lớn trên thế giới.